Sa và vùng biển Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có mưa, có mưa rào và dông mạnh. Và trong cơn dông.
hãng xe taxi mai linh đông đô
Thưa quý vị, tình trạng độc quyền taxi trong bệnh viện cung cấp dịch vụ vận chuyển tại các bệnh.

bảo vệ bệnh viện đón người nhà được không chú
Cứ luân phiên như vậy, với duy nhất một hãng taxi thủ đô. Việc điều động xe.
đi vào cổng trước hay cổng sau được chú
Vào bên trong sảnh đón khách.
cổng kia mai linh nhìn thấy nó kiện chết
đi ra taxi trong bệnh viện kia đâu ạ
Đề này, các tài xế taxi hãng khác nói gì? Sao mình có được vào trong bệnh viện Việt Đức không anh? Vào thì vào được. Có được đứng không? Đứng không? Không được đứng à? Ông nãy sao em thấy cái xe taxi thủ đô ấy? À, bọn nó mua đấy. Hả? Nó mua. Nó đấy là sảnh của nó. Nhưng mà mình vào thì phải ra ngay cứ. Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Xe taxi Mai Linh Đông Đô có khu riêng biệt để xe trong bệnh viện như thế này.
Sẽ có xe khác thế chỗ. Tại sao hãng xe này?

Còn sao được chú? Cũng này cũng.
Trước thực trạng này.
Thì tính công bằng trong kinh doanh giữa các hãng taxi sẽ thế nào?
Và quyền lựa chọn sử dụng dịch vụ của người dân.
Sẽ bị hạn chế ra sao?
Và đặc biệt.
Khi những chiếc taxi độc quyền này.
Cứ đỗ trước sảnh bệnh viện.
Thì không gian bệnh viện sẽ thế nào?
Việc di chuyển, cấp cứu bệnh nhân.
Có bị hạn chế.
Vâng, qua phóng sự quý vị vừa theo dõi.
Thì có thể thấy rằng là tình trạng độc quyền ký hợp đồng.
Với duy nhất với một hãng taxi.
Đang diễn ra tại nhiều bệnh viện tại thành phố Hà Nội.
Thì điều này vốn đã khiến cho nhiều người bức xúc.
Vậy vì sao các bệnh viện lại ưu ái?
Cho duy nhất một hãng taxi hoạt động.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh vấn đề này.
Trong bản tin An ninh ngày mới tiếp theo.
Quý vị chú ý đón xem.
Chương trình chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý.
Với sự lạ lẫm của đồi hoa.
Lần đầu tiên được trồng ở Nghệ An.
Lượng du khách đổ về tham quan tăng lên từng ngày.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Chiều qua ngày 13 tháng 1.
Con đường dẫn vào đồi hoa tam giác mạch.
Ở xã Nghĩa Bình, Nghĩa Đàn.
Tắc cứng do lượng người đổ về quá đông.
Đoạn đường tắc dài hơn 1 km.
Các phương tiện xe máy, xe ô tô đều không thể di chuyển.
Hiện mỗi ngày có hàng ngàn khách du lịch.
Đổ về đồi hoa tam giác mạch.
Trong khi con đường dẫn vào đồi hoa khá nhỏ và gồ ghề.
Khiến cho nhiều du khách cảm thấy bất tiện.
Điều này cũng là nguyên nhân khiến cho đoạn đường này.
Thường xuyên bị tắc nghẽn.
Sau hơn một giờ với sự có mặt của các lực lượng chức năng.
Giao thông đã được phân luồng giải quyết.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Thuận.
Vào khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 1.
Trạm thu phí bot sông Phan.
Trên quốc lộ 1A, huyện Hàm Thuận Nam.
Của tỉnh Bình Thuận phải xả trạm vì kẹt xe.
Vào lúc 9 giờ 30 phút.
Ngày 13 tháng 1, tài xế của hai xe ô tô 7 chỗ.
Đã dừng ở làn thu phí.
Từ hướng tp hcm đi Phan Thiết.
Để phản đối việc thu phí.
Vì họ cho rằng đây là đoạn đường.
Chỉ sửa chữa cải tạo nên thu phí là vô lý.
Do các xe ô tô dừng lại.
Tại trạm thu phí nên gây ủn tắc kéo dài.
Sau gần 30 phút kẹt xe.
Đến khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 1.
Trạm bot sông Phan đã phải xả trạm.
Cho xe qua để giải quyết tình trạng.
ủn tắc giao thông.
Xe tải chở vật liệu xây dựng.
Mất lái đâm vào giải phân cách.
Rồi lật đổ biến dạng.
Tài xế và hai phụ xe mắc kẹt trong cabin.
Rất nhiều cảnh sát đã phá cửa kính.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào chiều qua.
Trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn thị trấn Tứ Hạ.
Thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Tại hiện trường.
Cú đâm trực diện vào giải phân cách.
Đã khiến cabin của xe tải bẹp rúm.
Lực lượng chức năng phải đập kính.
Khoan cất cabin để cứu tài xế và phụ xe.
Đến khoảng 16 giờ 30 phút.
Nạn nhân cuối cùng của vụ tai nạn.
Mới được lực lượng cứu hộ đưa ra khỏi chiếc xe bị tai nạn.
Và chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Đang tuần tra trên xa lộ Hà Nội.
Phát hiện bùn đất vương vãi trên đường.
Khiến nhiều phương tiện lưu thông qua đây.
Bị loạng choạng tay lái trượt ngã.
Tổ cảnh sát giao thông thuộc đội cảnh sát giao thông.
Cát Lái, Công an tp Hcm.
Đã dừng xe cùng người dân dọn dẹp.
Vụ việc xảy ra vào chiều tối ngày 11 tháng 1.
Tại giao lộ xa lộ Hà Nội.
Võ Trường Toản, quận 2, tp hcm.
Tổ công tác cảnh sát giao thông và nhân dân.
Đã phối hợp.
Dọn dẹp số bùn trên đường.
Hình ảnh tổ cảnh sát giao thông.
Áo thấm đẫm mồ hôi dọn dẹp bùn đất.
Khiến cho nhiều người tin yêu cảm phục. Phải không quý vị? Và một ma nơ canh sống chắc chỉ có ở thành phố lớn mà thôi. Và tôi thấy rằng là hai bạn trẻ này rất yêu công việc của mình. Tuy nhiên thì quý vị cũng đừng quá mải ngắm họ khi mà đang tham gia giao thông quý vị nhé. Vì điều này sẽ khiến cho quý
Vị mất tập trung và dễ xảy ra va chạm giao thông đấy ạ. Và chúng tôi rất là mong muốn.
Ở đâu đó có những con người đặc biệt.
Những điều độc đáo, khung cảnh độc đáo.
Và lạ lẫm.
Quý vị hãy thông tin giúp chúng tôi.
qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba bảy trăm sáu mươi ba ba nghìn mười bảy
763 3017, email thư ký thời sự.
Và một tuần nữa đã trôi qua.
Trong ngày cuối tuần như thế này.
Quý vị hãy để qua mọi ưu phiền âu lo.
Để tận hưởng niềm vui cùng gia đình, bạn bè.
Trong ngày cuối tuần quý vị nhé.
và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình
An ninh ngày mới 14 tháng 1 đã hết.